Trải qua 2 ngày chất vấn và trả lời chất vấn, nhiều cử tri đánh giá cao những điểm đổi mới tại phiên chất vấn lần này.
Các cử tri cho rằng phiên chất vấn diễn ra thẳng thắn, sôi nổi và phần trả lời của các bộ trưởng trường ngành cơ bản đã đáp ứng được những mong mỏi của cử tri.
Điểm mới của hoạt động chất vấn lần này là Quốc hội không ấn định các bộ trưởng, trưởng ngành trả lời chất vấn.
Thay vào đó, bất cứ thành viên chính phủ nào cũng sẽ trả lời chất vấn nếu đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi.
Theo cử tri, phương thức chất vấn này đòi hỏi bộ trưởng, trưởng ngành phải tập trung cao độ.
Bên cạnh đó, người hỏi cũng phải nắm rõ phạm vi chất vấn, chủ đề chất vấn.
Đặc biệt, trong phạm vi và chủ đề chất vấn phải nắm rõ quy định pháp luật về thẩm quyền, trách nhiệm của người được chất vấn.
Không khí chất vấn rất là thẳng thắn, cởi mở và dân chủ.
Cái thứ hai nữa là về cái chất vấn của các đại biểu.
Các đại biểu là tập trung vào hai vấn đề.
Thứ nhất là vấn đề tập trung vào những vấn đề nóng.
Trong thời gian vừa qua. Cái nội dung thứ hai là chất vấn để kiểm tra lại cái kết quả thực hiện lời hứa của các bộ trưởng và của các trưởng ngành.
Theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại Quốc hội, các cử tri đánh giá hầu hết đại biểu đã chọn những vấn đề bức xúc được cử tri quan tâm.
Đối với phần trả lời của các bộ trưởng, cần đi thẳng vào vấn đề trọng tâm hơn, phải trả lời rõ ràng hơn, tránh trả lời vòng vo, không đúng nội dung yêu cầu của đại biểu.
Có nhiều ý kiến.
Các bộ trưởng cũng đã trả lời thẳng vào cái nội dung vấn đề.
Cũng có rất nhiều các cái nội dung mà hiện nay các cử tri cũng đang quan tâm.
Như vừa rồi chúng tôi cũng bức xúc và cũng qua các ý kiến của nhiều cử tri.
Thì thấy rằng là một cái con đường là hơn 35.000 tỷ đấy, vừa mới làm xong chưa sử dụng được bao lâu thì đã bong tróc hỏng.
Thế rồi thì là các cái cầu cống mà hiện.
Cũng qua các cử tri cung cấp thì lại thấy dột, thấy dột, thấy thấm nước.
Cũng cần phải có các cái biện pháp hữu hiệu, mạnh mẽ hơn nữa, quyết liệt hơn nữa để thực thi và làm sao để đảm bảo các cái công trình phục vụ với lợi ích quốc gia, phục vụ vấn đề an ninh quốc phòng đảm bảo tốt.
Đối với những câu trả lời chất vấn của Bộ trưởng ấy, Nguyễn Xuân Nhạ, thì nói chung là Bộ trưởng tiếp thu toàn bộ những ý kiến của đại biểu cử tri và đại biểu Quốc hội.

Có một cái phương pháp như thế nào, Bộ trưởng có phương pháp như thế nào để giải quyết vấn đề này cho kịp thời.
Các phiên chất vấn đã góp phần nâng cao chất lượng hoạt động giám sát của Quốc hội, nâng cao chất lượng đại biểu và trách nhiệm trước cử tri.